trong xã hội ngày càng xuống cấp nhiều đại biểu quốc hội đặt câu hỏi
Và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2018. Trước nỗi lo văn hóa, đạo đức trong xã hội ngày càng xuống cấp, nhiều đại biểu Quốc hội đặt câu hỏi liệu chúng ta đã đặt văn hóa tương xứng với phát triển kinh tế xã hội chưa?
Phát biểu tại phiên thảo luận, đại biểu Nguyễn Quốc Hưng, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Vui mừng trước những thành tiệu về kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, cùng với tín hiệu mừng vẫn còn nhiều nỗi lo, nhất là nỗi lo xuống cấp văn hóa đạo đức trong xã hội.
Đại biểu Nguyễn Quốc Hưng đặt câu hỏi liệu chúng ta đã thực sự nhận thức hành.
Đặt văn hóa tương xứng với phát triển kinh tế xã hội hay chưa? Cử tri cho rằng nếu chúng ta chỉ tập trung vào phát triển kinh tế mà xem nhẹ văn hóa thì sự phát triển kinh tế không những không bền vững mà còn để lại những hệ lụy xã hội khó lường. Cử tri cũng cho rằng.
Đầu tư cho văn hóa chưa tương xứng với đầu tư cho kinh tế. Và cử tri cũng nêu một cái ví dụ cụ thể là khu di tích Thành Nội Huế là di sản văn hóa thế giới, là biểu tượng của văn hóa lịch sử quốc gia và được nhà nước tập trung đầu tư nhiều nhất trong tất cả các di tích quốc gia. Mà trong hơn 18 năm qua, khu di tích này và cả không gian văn hóa xung quanh khu di tích chỉ được đầu tư có 1.480 tỷ, chưa bằng đầu tư 1 km đường sắt trên cao và khoảng 1,5 km làm đường ở khu đô thị mới Thủ Thiêm. Đại biểu Lưu Thành Công, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Long cũng cho rằng.
Kinh tế có phát triển đến đâu đi chăng nữa mà không quan tâm kiến tạo.
Giữ gìn đạo đức, hình ảnh con người Việt Nam thì chúng ta tự đánh mất chúng ta.
Việc phát triển kinh tế là vô nghĩa.
Nếu làm tốt được vấn đề này, chúng ta sẽ khắc phục được nhiều hiện tượng tiêu cực.
Trong mối quan hệ giữa người với người, khắc phục được bệnh vô cảm.
Giảm bớt đi các tệ nạn xã hội, việc quản lý nhà nước sẽ nhẹ nhàng hơn.
Các đại biểu Quốc hội đề nghị chính phủ có chương trình hành động cụ thể về văn hóa thể thao trong thời kỳ mới, nhằm làm cho văn hóa thực sự là nền.
Tảng tinh thần của xã hội, là mục tiêu, động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Vì sự bình an của xã hội, vì hạnh phúc, sức khỏe, vật chất, tinh thần của nhân dân.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Phái đoàn Liên minh châu Âu và Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị gặp gỡ châu Âu năm hai nghìn mười chín.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu tại hội nghị.
Gặp gỡ châu Âu 2018 là một sự kiện mang tính kết nối các doanh nghiệp với chính phủ Việt Nam.
Kết quả cho sự hợp tác giữa Bộ Ngoại giao và Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam.
Hội nghị cũng là một ví dụ điển hình cho sự trao đổi và đối thoại thường xuyên.
Giữa chính phủ Việt Nam và cộng đồng các doanh nghiệp châu Âu.
Sự kiện này nhằm xây dựng buổi thảo luận lớn về những mối quan hệ giữa châu Âu và Việt Nam.
Đặc biệt trên khía cạnh thương mại và đầu tư, trước thềm Hiệp định Thương mại EU Việt Nam.
EVFTA đi vào hiệu lực.
Phát biểu tại hội nghị gặp gỡ châu Âu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự tham dự.
Của hơn 200 đại biểu, đại diện cho các doanh nghiệp của châu Âu và Việt Nam.
Đã chia sẻ những câu chuyện và dự án thành công, các kế hoạch phát triển tại các tỉnh.
Thành phố của Việt Nam.
Những việc làm đó chứng minh rằng châu Âu là đối tác kinh tế quan trọng của Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam luôn đánh giá cao hoạt động đầu tư, kinh doanh của các cộng đồng.
Với hơn 2.000 doanh nghiệp châu Âu.
Tại Việt Nam, nhu cầu phát triển của Việt Nam trên nhiều lĩnh vực phù hợp với thế mạnh của các bạn.
Về vốn, quản trị, công nghệ tiên tiến trong phát triển cơ sở hạ tầng, cảng biển, cảng hàng không.
Giao thông đô thị, năng lượng điện, dầu khí, các ngành công nghệ chế tạo, công nghiệp hỗ trợ.
Chế biến thực phẩm, phát triển nông nghiệp, du lịch, y tế.
Tại hội nghị lần này, các đại biểu đã tập trung thảo luận nhiều chủ đề có ý nghĩa.
Quan trọng và thiết thực.
Như triển vọng hợp tác, thương mại tự do châu Âu Việt Nam, năng lượng tái tạo và thành phố thông minh.
Nông nghiệp và thủy sản, cơ sở hạ tầng, logistics, công nghệ 4.0 và đào tạo nghề.
Dược phẩm và thiết bị y tế, du lịch, khách sạn.
Chúng tôi nhận thức rất rõ Việt Nam vẫn còn nhiều hạn chế khó khăn.
Đòi hỏi sự nỗ lực, quyết tâm cao để vượt qua.
Tôi mong chúng ta hãy cùng chia sẻ và trao đổi.
Cởi mở, thẳng thắn về tất cả các cơ hội, các thách thức và các biện pháp.
Làm thế nào để có thể cùng phát triển, cùng có lợi.
Hội nghị chỉ ra rằng các doanh nghiệp châu Âu đang đầu tư mạnh mẽ vào sự phát triển của Việt Nam.
Và mong muốn tiếp tục trở thành đối tác chiến lược với Việt Nam trong thời gian tới.
Thông điệp này đưa ra đúng thời điểm khi mà châu Âu và Việt Nam chuẩn bị bắt đầu bước vào.
Giai đoạn kết nối thương mại và đầu tư mang tính lịch sử nhờ hiệp định thương mại tự do.
Liên minh châu Âu Việt Nam. Hiệp định hứa hẹn sẽ mở ra cơ hội trao đổi độc đáo.
Và đem lại những lợi ích có tầm ảnh hưởng lớn tới người dân cả hai châu lục.
Chiều nay, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp đồng chí Chăn Sỉ Phô Sỉ Khăm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương Lào.
Đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn quán triệt tới mọi cấp ủy, cán bộ, ngành, địa phương.
Về tăng cường giúp đỡ Lào trong phát triển đất nước.
Coi đó là trách nhiệm của Việt Nam đối với Lào, cũng như xứng đáng với truyền thống.
Của thế hệ lãnh đạo tiền bối hai nước đã dày công gây dựng, vun đắp.
Đồng chí Chan Sỉ Phô Sĩ Khăm khẳng định chuyến thăm này của đoàn nhằm trao đổi.
Về công tác tổ chức giữa hai ban tổ chức trung ương, học hỏi những kinh nghiệm quý của Việt Nam.
Về công tác cán bộ và đi thực tế.
Một số địa phương của Việt Nam. Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào luôn kiên định.
Về mối quan hệ, sự hợp tác tốt đẹp, hữu nghị và truyền thống tốt đẹp.
Với Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đồng chí chuyển lời thăm hỏi, chúc sức khỏe và cảm ơn từ Thủ tướng Lào Thông Lun Sisulit.
Tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vì sự nỗ lực thúc đẩy quan hệ hợp tác hai nước.
Ngày càng đi vào chiều sâu và thực chất.
Khẳng định sự hợp tác này đang ngày càng phát huy những kết quả tích cực.
Vì lợi ích hai nước.
Phía Lào cũng đang tích cực triển khai các dự án phát triển cơ sở hạ tầng kết nối hai nước.
Nhất là các dự án giao thông.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao kết quả cuộc hội đàm của đoàn đại biểu cấp cao.
Ban tổ chức trung ương hai nước nhằm trao đổi những vấn đề về lý luận và thực tiễn.
Kinh nghiệm trong công tác xây dựng Đảng, công tác cán bộ, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ các cấp.
Thủ tướng bày tỏ các địa phương của Việt Nam, nhất là các tỉnh giáp biên giới với Lào.
Đều tích cực thúc đẩy hợp tác với các địa phương Lào.
Hai thủ tướng Việt Nam và Lào thường xuyên gặp nhau và trao đổi các vấn đề.
Nhằm thúc đẩy mối quan hệ giữa hai nước.
Việt Nam sẵn sàng giúp đỡ Lào hết sức trong khả năng.
Thủ tướng cũng trao đổi nhiều kinh nghiệm trong quá trình phát triển kinh tế xã hội ở Việt Nam.
Nhất là công tác cán bộ có vai trò quan trọng và ý nghĩa hết sức quan trọng.
Bày tỏ công tác đào tạo cán bộ cho phía Lào với sự giúp đỡ của phía Việt Nam.
Đang ngày càng được nâng cao về chất lượng.
Việt Nam đang nỗ lực quan tâm hơn nữa đến đội ngũ cán bộ, sinh viên Lào đang học tập.
Nghiên cứu tại Việt Nam nhằm nâng cao chất lượng học tập.
Đồng thời sẵn sàng bố trí thêm kinh phí để tăng cường thúc đẩy công tác này ngày càng hiệu quả hơn nữa.
Thủ tướng đề nghị hai bên phối hợp chặt chẽ hơn nữa trong việc triển khai thực hiện.
Các tuyên bố chung Việt Nam Lào, thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Hoạt động hiệu quả, mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Hôm nay, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Tỉnh ủy Đồng Nai tổ chức hội nghị cộng tác viên.
Tạp chí Tuyên giáo Toàn quốc năm 2018 với chủ đề Nâng cao chất lượng tuyên truyền.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trên tạp chí Tuyên giáo.
Tại hội nghị.
Đại diện Ban biên tập tạp chí Tuyên giáo, một số cơ quan của Ban Tuyên giáo Trung ương.
Ban tuyên giáo các thành ủy, tỉnh ủy, các cơ quan báo chí ở nhiều địa phương trong cả nước.
Đã cùng nhau trao đổi những kinh nghiệm, cách làm hay trong việc đổi mới công tác tuyên truyền.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị 05 của Bộ Chính trị trên tạp chí Tuyên giáo.
Và các phương tiện thông tin đại chúng ở các địa phương.
Nhiều ý kiến cho rằng bên cạnh mảng lý luận thì tạp chí Tuyên giáo cần đổi mới.
Cả về hình thức lẫn nội dung. Tập.
Nhiều bài viết của đội ngũ cộng tác viên từ cơ sở trong và ngoài ngành tuyên giáo.
Để đi sâu tuyên truyền, nhân rộng các điển hình tiên tiến trong thực hiện chỉ thị 05.
Gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.
Thưa quý vị, rất nhiều vấn đề nóng đã được thảo luận tại hội thảo công tác phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả trong lĩnh vực phân bón.
Thuốc bảo vệ thực vật.
Hội thảo do Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức tại Đà Nẵng.
Hơn 200 đại biểu, đại diện cho 14 tỉnh, thành phố và 9 bộ ngành liên quan đã tham dự hội thảo.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hàng năm, trung bình ngành trồng trọt cả nước có nhu cầu tiêu thụ hơn 11 triệu tấn phân.
Và hơn 100.000 tấn thuốc bảo vệ thực vật các loại.
Thời gian qua, các bộ ngành địa phương và lực lượng chức năng đã tăng cường nhiều giải pháp đồng bộ trong công tác phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, bước đầu đã phát huy hiệu quả tích cực, phát hiện, xử lý nhiều tổ chức cá nhân vi phạm.
Tính đến quý 1 năm 2018, các địa phương và lực lượng chức năng đã kiểm tra 1.420 vụ, xử phạt hành chính hơn 2,7 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tình hình buôn lậu, sản xuất, kinh doanh trái phép phân bón, thuốc bảo vệ thực vật giả kém chất lượng.
Không rõ nguồn gốc vẫn diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ khó lường, tác động xấu đến sản xuất nông nghiệp, gây ô nhiễm môi trường, gây bức xúc trong nhân dân.
Thưa quý vị, hôm nay Bộ Tài chính đã họp báo chuyên đề về việc tăng cường kỷ luật, kỷ cương ngân sách nhà nước, đặc biệt là trong việc chi tiêu chống lãng phí.
Theo đó, Bộ Tài chính vừa công bố báo cáo về tình hình thu chi ngân sách 4 tháng đầu năm 2015.
Thu ngân sách ước đạt 446,4 nghìn tỷ đồng, tổng chi khoảng 410 nghìn tỷ đồng, trong đó chi thường xuyên chiếm tới 73,5% tổng chi.
Như vậy, chi thường xuyên trả nợ lãi tăng nhưng chi đầu tư lại giảm.
Dù điều này được đánh giá là phù hợp với thông lệ những tháng đầu năm, tuy nhiên tình trạng thất thoát, lãng phí trong chi tiêu ngân sách vẫn đặt ra nhiều vấn đề cần giải quyết.
Thứ nhất là cái chủ trương chúng ta giao quyền tự chủ cho các cơ quan đơn vị.
Tự chủ về mặt tài chính thì một mặt thì nó cũng tạo cái thuận lợi rồi tạo cái chủ động cho các cơ quan đơn vị.
Nhưng mặt khác ấy, thì cái thanh tra kiểm tra chúng ta cũng chưa sát. Nên là cái việc vi phạm thì nó vẫn xảy ra.
Luật ngân sách nhà nước năm 2017 thì cũng đã có tiến một bước rất xa trong cái việc công khai minh bạch rồi.
Anh phải công khai từ dự toán, anh phải công khai thực hiện.
Và công khai thực hiện thì hàng quý, 6 tháng và cả năm, rồi công khai quyết toán.
Đi kèm theo đó là vai trò của người dân và các cơ quan thanh tra kiểm tra cũng cần được nâng cao.
Để việc thu chi ngân sách nhà nước được minh bạch, chống lãng phí.
Sáng nay tại xã Ea Mờ Đro, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia.
Phối hợp với Tổ chức Nông nghiệp và Lương thực Liên Hợp Quốc FAO thực hiện chương trình.
Truyền thông về phòng chống thiên tai kết hợp cấp gà giống và thức ăn chăn nuôi.
Cho hơn 580 hộ dân tại Đắk Lắk bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Mỗi hộ được hỗ trợ 20 con gà giống di ra lai bố mẹ 21 ngày tuổi và 40 kg thức ăn hỗn hợp cho gà.
Đây là giống gà có khả năng thích nghi và phát triển trong điều kiện khô hạn.
Số gà giống sẽ giúp cho các hộ dân giải quyết khó khăn trước mắt, đồng thời khi các hộ dân có kiến thức.
Kinh nghiệm chăn nuôi.
Gà sẽ phát triển chăn nuôi gà trên vùng hạn hán, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Giúp tăng thu nhập, ổn định kinh tế xã hội tại địa phương.
Tiếp nối chương trình, khởi tố vụ án cùng các bị can liên quan tới vụ tai nạn tàu hỏa ở Tĩnh Gia, Thanh Hóa.
Năm lời kêu gọi thi đua ái quốc và giá trị đến hôm nay.
Liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng giữa tàu hỏa và xe ben xảy ra vào ngày 24 tháng 5.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với hai nhân viên gác chắn Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1983 và Phạm Văn Vui sinh năm một nghìn chín.
Hai nhân viên bị khởi tố để điều tra làm rõ về tội thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự, đồng thời tạm giam 3 tháng đối với hai bị can để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 24 tháng 5, trên tuyến đường sắt Bắc Nam, đoạn thuộc địa phận xã Trường Lâm, huyện Tĩnh Gia, Thanh Hóa.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đường sắt giữa tàu se 19 từ Hà Nội đi Đà Nẵng và chiếc xe tải mang biển kiểm soát 37C.
cứu đâm mạnh đã khiến cho xe tải bị đưa vào đường sắt
Tàu bị lật làm hai người thiệt mạng và 10 người khác bị thương.
Thưa quý vị, vừa qua, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã tổ chức đợt kiểm tra toàn diện công tác biên phòng 6 tháng đầu năm 2015.
Tại các đồn biên phòng cảng Cửa Lò, Bến Thủy, Quỳnh Phương và Hải đội 2.
Trong thời gian qua, các đơn vị biên phòng tuyến biển Nghệ An đã thực hiện nghiêm các chỉ thị, mệnh lệnh của cấp trên.
Về sẵn sàng chiến đấu, tăng cường công tác quản lý kỷ luật, chủ động phối hợp thực hiện tốt chức năng quản lý tuần tra.
Kiểm soát người, phương tiện, hàng hóa ra vào cảng, cửa sông, cửa lạch đúng quy định, bảo đảm giữ vững chủ quyền an ninh trật tự trên biển.
Thông qua kiểm tra, đoàn công tác đã kịp thời chỉ đạo, chấn chỉnh, khắc phục những tồn tại yếu kém trong công tác quản lý, bảo vệ biên giới.
Sẵn sàng chiến đấu, huấn luyện, xây dựng nền nếp chính quy, chấp hành kỷ luật pháp luật, giúp các đơn vị hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong thời gian tới.
Thưa quý vị, thời điểm này đã bắt đầu mùa mưa bão. Theo yêu cầu của luật đê điều, đây là thời điểm mà công tác quản lý đê điều cần phải được thắt chặt.
Là địa phương có tuyến đê sông Hồng chạy dọc địa bàn tỉnh, Ubnd tỉnh Hưng Yên đã yêu cầu các địa phương thắt chặt công tác quản lý đê.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 5 năm 2018, đồng thời ra quyết định di rời các bãi tập kết vật liệu xây dựng ngoài đê để bảo đảm hành lang thoát lũ.
Tuy nhiên, đã gần một tháng trôi qua, nhiều bãi tập kết tại địa phương này vẫn không thực hiện theo quyết định.
Có bãi vẫn ngang nhiên vận chuyển, thậm chí là tập kết thêm vật liệu.
Những khọm dẫn cát như thế này được người dân tự ý lắp đặt tại nhiều địa phương dọc theo các tuyến đê tại Hưng Yên.
Trung bình, mỗi khọm có thể vận chuyển vài nghìn mét khối cát từ các tàu hút hoặc các bãi tập kết ngoài đê vào sâu bên trong con đê hàng km.
Không chỉ ảnh hưởng tới an toàn đê điều, những khọng gia cố tạm này còn gây nguy cơ mất an toàn giao thông nghiêm trọng.
Thì mình không biết được về những cái ấy thì mình cứ có nhu cầu thì mình lắp thôi.
Nếu mà xã lập biên bản yêu cầu thì mình làm sao để mình tháo dỡ một cách sớm nhất.
Một cách sớm nhất mình.
Bao giờ thì chắc thì trong ngày nay thì chắc không được thì ngày mai vậy.
Theo quy định về an toàn đê điều mùa mưa bão, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên yêu cầu các địa phương phải thắt chặt hoạt động quản lý đê điều.
Và những hệ thống vận chuyển cát như thế này buộc phải tháo rỡ và di rời.
Song song với đó, để giải phóng hành lang thoát lũ, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên cũng ra quyết định yêu cầu các bến bãi tập kết cát và vật liệu xây dựng khác.
Phải di rời trước ngày.
Tuy nhiên, đã qua thời điểm này gần một tháng, hầu như các bến bãi vẫn chưa chấp hành yêu cầu di rời.
Thậm chí có bến bãi vẫn cố tình vi phạm quy định cấm bốc xếp hàng hóa lên bờ.
Chúng tôi có một tàu đấy, có một tàu lăng lên.
Thì nói thật với anh em là bây giờ thì trong cái lúc này thì chúng tôi đây là mới thành lập bãi bến.
Thì bây giờ chúng tôi cũng biết là trong này đang có quyết định.
Thì chúng tôi cũng đang thu hồi dần thôi.
Đây kìa, các bến bãi dưới kia nó thật sự là người ta cũng nên ầm ầm lên, cũng có quyết định người ta cũng nên.
Chứ không phải là một mình bến nhà tôi.
Nhưng mà thôi bây giờ làm cái gì nó phải có tình có lý một chút.
Sáng nay thì chúng tôi không được biết là cũng biết là thông tin đầu tàu về thì cũng điện ra cho doanh nghiệp.
Thì là doanh nghiệp bảo là đây là tàu của người nhà để cho đỗ chứ không có thấy hiện tượng múc vật liệu lên.
Tình trạng tập kết vật liệu vi phạm hành lang đê điều không chỉ diễn ra ở Khói Châu.
Mà đang tồn tại khắp các huyện dọc tuyến đê sông Hồng như Kim Động, Tiên Lữ, thành phố Hưng Yên.
Theo thống kê của Chi cục Quản lý đê điều, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hưng Yên.
Trên địa bàn tỉnh đang tồn tại 44 điểm bến bãi tập kết vật liệu chưa được cấp phép.
Trong số 15 bến bãi đã được cấp phép còn lại cũng có nhiều điểm vi phạm các quy định về tập kết, di rời mùa mưa lũ.
Thì Chi cục Quản lý đê điều phối hợp cùng địa phương đã lập biên bản nhiều lần, nhiều lần. Thì trách nhiệm của Chi cục Quản lý đê điều và của đặc biệt là của hạt quản lý đê là người trực tiếp đấy là phạt và lập biên bản và đề nghị chính quyền địa phương xử phạt, đấy là trách nhiệm của đê điều. Còn trách nhiệm của địa phương là tổ chức phạt và giải tỏa các vi phạm.
Thì đến nay các địa phương đang tổ chức giải tỏa. Nhưng nhìn chung là các cái vi phạm này nhiều lắm, nó tồn tại.
Và đến nay xử lý cái việc này quả thật là phải cần phải có nhiều ngành, đặc biệt là vấn đề tham gia của chính quyền địa phương là chủ chốt.
Theo cam kết của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và các địa phương với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên.
thời hạn cuối để thực hiện việc di rời các bến bãi này là ngày ba mươi một tháng năm năm hai nghìn mười tám sắp tới

Thực tế khối lượng vật liệu tập kết tại các bến bãi này còn rất lớn, trong vài ngày tới không thể di rời hết.
Như vậy, có thể một lần nữa thời hạn di rời để bảo đảm hành lang thoát lũ lại không hoàn thành.
Mùa mưa bão đã đến gần, nếu các bến bãi tiếp tục vi phạm sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng tới công tác đê điều.
Phòng chống lụt bão và hậu quả của những vi phạm này không ai có thể biết trước được.
Thưa quý vị, mới đây tại Thư viện Quốc gia, Hội Xuất bản Việt Nam phối hợp với Hiệp hội Xuất bản Nhật Tokyo.
Đã tổ chức Ngày hội Bản quyền sách Việt Nam Nhật Bản hai nghìn.
Hoạt động này góp phần tăng cường quan hệ hợp tác và giao lưu văn hóa Việt Nam Nhật Bản.
Trao đổi kinh nghiệm về công tác xuất bản, giao dịch, mua bán bản quyền sách.
Ngày hội bản quyền sách Việt Nam Nhật Bản lần này được tổ chức tại Hà Nội sau thành công của hội sách diễn ra tại thành phố.
Hồ Chí Minh năm 2016 nhằm đưa hoạt động hợp tác xuất bản giữa hai nước tăng cường hiệu quả và đi vào chiều sâu.
Với 20 đơn vị tham gia, bao gồm nhà xuất bản, công ty đại diện bản quyền đến từ Nhật Bản.
Và 18 nhà xuất bản, công ty, đơn vị đại diện bản quyền của Việt Nam.
Ngay sau lễ khai mạc, các hoạt động giới thiệu sách trao đổi bản quyền đã diễn ra sôi nổi.
Ngày hội bản quyền sách Việt Nam Nhật Bản 2018 lần này hứa hẹn làm phong phú, đa dạng hóa đề tài và nội dung xuất bản phẩm, phục vụ nhu cầu đọc của độc giả Việt Nam.
Là cầu nối giới thiệu những cuốn sách chất lượng của Việt Nam tới Nhật Bản.
Sự kiện cũng thúc đẩy giới xuất bản trong nước làm tốt hơn nữa việc thực hiện quyền sở hữu tác giả trong hoạt động xuất bản.
Thưa quý vị và các bạn, cách đây 70 năm, ngày 11 tháng 6 năm 1948, tại bản Là Nọn, xã Phú Bình, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ra lời kêu gọi thi đua ái quốc, chính thức phát động phong trào thi đua yêu nước trong toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Trong 70 năm qua, lời kêu gọi thi đua ái quốc của người vẫn luôn vẹn nguyên giá trị.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, phong trào thi đua yêu nước của nhân dân ta.
Đã thực hiện thành công các nhiệm vụ cách mạng, đưa tới những thắng lợi vĩ đại trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày hôm nay.
Thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua.
Đó là lời huấn thị của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong bài phát biểu khai mạc Đại hội các chiến sĩ thi đua và cán bộ gương mẫu toàn quốc.
Ngày 1 tháng 5 năm 1952, sau 4 năm phát động phong trào thi đua ái quốc.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Bác, toàn Đảng, toàn dân.
Toàn quân ta đã đoàn kết một lòng, đem hết sức mình tham gia kháng chiến và kiến quốc thành công.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thế Thắng, vào năm 1948, trong bộn bề công việc, giữa lúc mà cuộc kháng chiến đang có rất là nhiều gay go và quyết liệt.
Thì Hồ Chí Minh đã ra lời kêu gọi thi đua ái quốc. Vậy trong bối cảnh đó, lời thi đua ái quốc có ý nghĩa như thế nào?
Chủ tịch Hồ Chí Minh có sáng kiến cần phải phát động phong trào thi đua ái quốc trong cả nước.
Để thúc đẩy cho kháng chiến kiến quốc phát triển mạnh mẽ.
Bởi vì theo Chủ tịch Hồ Chí Minh, nước ta kinh tế lạc hậu nhưng chí quật cường thì chẳng kém ai.
Muốn khơi dậy được cái lòng yêu nước tiềm ẩn trong mỗi người dân Việt Nam.
Thì cái cách tốt nhất là tổ chức các phong trào thi đua yêu nước, huy động được sức mạnh to lớn.
đưa cái cuộc kháng chiến đến đất nước
Đưa cái cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp của chúng ta đến thắng lợi.
Sau 70 năm, đất nước đã thu được những cái kết quả như thế nào từ phong trào thi đua ái quốc, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thế Thắng?
Các phong trào thi đua mà bám sát được vào mục tiêu cách mạng trong mỗi thời kỳ.
Thì đã huy động được sức mạnh của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta trên tất cả các lĩnh vực.
Từ là trong học tập, nghiên cứu khoa học cho đến lao động, sản xuất, kinh doanh.
Và trên các cái lĩnh vực là chiến đấu, quốc phòng, an ninh đều xuất hiện các cá nhân, các tập thể điển hình, anh hùng.
Và có nhiều thành tích to lớn và cống hiến xuất sắc vào trong cái sự nghiệp là xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ta.
Vậy trong bối cảnh hiện nay, lời kêu gọi thi đua ái quốc của Người sẽ có những giá trị như thế nào?
Đến việc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ?
Trong tình hình hiện nay.
Chúng ta vẫn phải tiếp tục theo tư tưởng Hồ Chí Minh.
Khơi dậy cái lòng yêu nước tiềm ẩn trong mỗi người Việt Nam.
Và đặc biệt là trong thế hệ trẻ phải vươn lên làm chủ đất nước.
Để có thể đuổi kịp được bè bạn trên thế giới.
Mà trước hết là ở trong cái khu vực của chúng ta.
Mỗi cấp ủy Đảng, chính quyền, đoàn thể.
Và đặc biệt là những người đứng đầu.
Mà theo học theo tư tưởng đạo đức phong cách.
Hồ Chí Minh coi trọng cái phát động, chỉ đạo, đôn đốc, giám sát.
Cái phong trào thi đua yêu nước.
Vấn đề là cái chỗ là các phong trào thi đua yêu nước.
Đặt ra phải có mục tiêu cụ thể, thiết thực, rõ ràng.
Chẳng những là cái động lực để phát triển kinh tế xã hội, phát huy tinh thần yêu nước.
Mà chính đây là cái nơi là để xây dựng những cái con người mới.
Và là rèn luyện, thử thách cán bộ.
Trong phần tin quốc tế, Triều Tiên tuyên bố sẵn sàng đàm phán với Mỹ.
Cuba tìm thấy hộp đen thứ hai của máy bay gặp nạn.
Trước việc Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố hủy cuộc gặp thượng đỉnh.
Với nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Phía Triều Tiên tỏ ra bất ngờ với hành động này.
Song nêu rõ vẫn sẵn sàng đàm phán với Washington bất cứ khi nào.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA dẫn tuyên bố của Thứ trưởng Ngoại giao Triều Tiên.
Kim Kye Gwan cho rằng quyết định đơn phương của Mỹ hủy cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều.
Là một hành động bất ngờ và đáng tiếc.
Cho thấy tình trạng thù địch tồn tại giữa hai bên vẫn còn khá nghiêm trọng.
Tuy nhiên, Thứ trưởng Kim Kê Quan khẳng định Bình Nhưỡng luôn sẵn sàng nói chuyện trực tiếp với Mỹ.
Và giải quyết các tồn tại bất cứ khi nào, theo bất cứ thể thức nào.
Ông cũng nhấn mạnh sự cấp thiết phải tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh giữa các nhà lãnh đạo hai bên.
Phản ứng trên của Triều Tiên được đánh giá là khá mềm dẻo, mang tính hòa giải.
Cũng trong sáng nay, truyền thông Triều Tiên đã công bố hình ảnh phá hủy hoàn toàn bãi thử hạt nhân.
Punggye-ri trước sự chứng kiến của nhiều phóng viên quốc tế được tiến hành vào chiều qua 24 tháng 5.
Đây là bước đi rõ ràng đầu tiên của Bình Nhưỡng, thể hiện cam kết hướng tới phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên.
Trước quyết định đầy bất ngờ của Tổng thống Mỹ Donald Trump, dư luận thế giới đặt ra câu hỏi.
Tổng thống Mỹ đang thực sự làm gì vào lúc này?
Khi ông Trump đưa ra quyết định sau khi Triều Tiên vừa công khai phá hủy bãi thử hạt nhân Punggye-ri.
Báo chí thế giới đã có nhiều bình luận đa chiều về diễn biến này.
Phóng viên Will Ripley của hãng tin CNN Mỹ.
Đánh giá rằng vào lúc mà ông Donald Trump tuyên bố hủy đối thoại thượng đỉnh với nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Mọi lòng tin mà Mỹ và Triều Tiên vừa xây dựng được với nhau đã đổ vỡ hoàn toàn.
Trong khi đó, trang Slate.com bình luận tuyên bố của ông Trump là một quyết định cho thấy.
Sự thiếu tôn trọng của Washington đối với Hàn Quốc, nước đóng vai trò tích cực hàng đầu.
Tuy nhiên, chuyên gia Dmitry Mosiakov thuộc Viện Nghiên cứu Phương Đông của Nga lại có ý kiến ngược lại.
Trao đổi với trang Sputnik, ông Mosiakov cho rằng.
Động thái của Tổng thống Trump là có thể đoán trước, bởi lẽ chính quyền Mỹ thường hiện hữu hai quan điểm với Triều Tiên.
Thứ nhất là thiết lập quan hệ và tác động với chế độ bằng viện trợ.
Thứ hai là gia tăng trừng phạt với mục đích lật đổ chế độ.
Theo ông, hiện quan điểm thứ hai đang nổi trội.
Và việc tiếp tục diễn tập quân sự với Hàn Quốc vừa qua, Washington đã thể hiện không muốn xích lại với Bình Nhưỡng.
Báo chí phương Tây nhìn chung nhận định diễn biến mới này có nguy cơ đẩy quan hệ Mỹ-Triều trở lại trạng thái khủng hoảng.
Tuy nhiên, có thể cả hai bên vẫn đang thận trọng, không muốn để tình trạng này leo thang đến mức căng thẳng như hồi năm.
2017. Liên quan đến vụ rơi máy bay Boeing 737 của Cuba khiến 111 người bị thiệt mạng cách đây một tuần.
Rạng sáng nay, Cuba đã tìm thấy chiếc hộp đen thứ hai ghi dữ liệu hành trình bay.
Trong bản tin phát sóng sáng nay theo giờ Hà Nội, Đài truyền hình nhà nước Cuba cho biết.
Đội tìm kiếm đã tìm thấy hộp đen lưu dữ liệu chuyến bay.
Các đoạn ghi lại vụ tai nạn cùng với lời khai của nhân chứng đã giúp các điều tra viên xác định được vị trí của thiết bị này.
Việc tìm thấy hai hộp đen này có ý nghĩa rất quan trọng, giúp cung cấp dữ liệu để cơ quan chức năng phân tích nguyên nhân khiến máy bay gặp nạn.
Trong bối cảnh hai người phụ nữ còn sống sót trong vụ tai nạn vẫn ở trong tình trạng nguy kịch do bỏng và các chấn thương nghiêm trọng khác.
Chiếc máy bay Boeing 737 của hãng hàng không Cubana de Aviación chở 113 người bị rơi ngay sau khi cất cánh tại sân bay José Martin tại La Habana.
Đây là thảm họa hàng không lớn thứ hai trong lịch sử hàng không dân dụng của Cuba.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.